Thưa quý vị, sáng nay ngày 4 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì phiên họp Ủy ban Quốc gia đổi mới giáo dục và đào tạo về đổi mới phát triển giáo dục mầm non đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước đã ban hành nhiều chủ trương chính sách về phát triển giáo dục đào tạo, trong đó có giáo dục mầm non. Mạng lưới cơ sở giáo dục mầm non phát triển rộng khắp đến tất cả các phường xã, thôn bản trên cả nước.
Hàng năm có trên 5,3 triệu trẻ em mầm non được nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục, trên 15 trường mầm non và gần 16 cơ sở độc lập.
Việc thực hiện thành công mục tiêu phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ em mẫu giáo 5 tuổi và đầu tư cơ sở vật chất trường lớp và đội ngũ giáo viên mầm non, cán bộ quản lý giáo dục mầm non ngày càng được quan tâm.
Tuy nhiên, thực trạng phát triển giáo dục mầm non hiện nay chưa tương xứng với vị trí vai trò của bậc học giáo dục mầm non, bậc học đặt nền móng cho sự phát triển toàn diện con người.
Sau khi lắng nghe các ý kiến đóng góp tâm huyết, sâu sắc, sát thực tiễn của các đại biểu về đổi mới giáo dục mầm non, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ em mẫu giáo từ 3 đến 5 tuổi là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu trong giáo dục mầm non nhằm chuẩn bị tốt cho trẻ em mẫu giáo vào lớp 1 đối với tất cả các vùng miền trong cả nước.
Việc chăm lo để mọi trẻ em mẫu giáo từ 3 đến 5 tuổi được đến trường lớp mầm non là trách nhiệm của các cấp, các ngành, của mỗi gia đình và toàn xã hội.
Tại phiên họp, Thủ tướng Chính phủ đã giao một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm cho Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ngành liên quan, các địa phương, đặc biệt sẽ ưu tiên nguồn ngân sách đầu tư công giai đoạn từ năm 2026 đến năm 2030 để xây dựng bổ sung phòng học, sửa chữa, cải tạo thay thế phòng học tạm, bán kiên cố, bảo đảm an toàn cho trẻ, giáo viên để công tác giáo dục mầm non sẽ có những bước phát triển đột phá thời gian tới, góp phần chấn hưng nền giáo dục nước nhà.

2 tuần liên tiếp gần đây thì số ca mắc tay chân miệng trên địa bàn Hà Nội bắt đầu có xu hướng gia tăng, trong đó thì đã ghi nhận 3 ổ dịch tại 3 trường mầm non.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, trong 3 tháng đầu năm 2024, trên địa bàn thành phố ghi nhận 300 trường hợp mắc tay chân miệng, tăng 75 trường hợp so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều đáng nói là trong 2 tuần liên tiếp gần đây thì số ca mắc tay chân miệng bắt đầu có xu hướng gia tăng nhanh hơn với khoảng là 60 đến 70 ca một tuần.
Và không chỉ tại Hà Nội mà số ca mắc tay chân miệng trong 3 tháng đầu năm 2024 trên cả nước cũng gia tăng.
Cụ thể, theo báo cáo của Bộ Y tế, trong quý 1 năm 2024, cả nước có khoảng 6,7 nghìn trường hợp mắc tay chân miệng, tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm.
2023. Miền Bắc vừa chấm.
Dứt đợt nồm ẩm kéo dài và chuyển nắng, dự kiến là chuẩn bị đón đợt không khí lạnh nhẹ.
Giao mùa này thì rất nhiều bệnh lý phát triển mạnh, trong đó có những bệnh về da.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương liên tiếp tiếp nhận các ca khám và điều trị bệnh da với mặt bệnh rất đa dạng.
Bệnh nhân này xuất hiện mảng ngứa ở chân và dùng cồn để vệ sinh nhưng không khỏi, vết ngứa ngày càng lan rộng hơn.
Thời gian gần đây tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, số ca đến khám vì các mặt bệnh liên quan đến nấm, viêm da, trứng cá gia tăng mạnh từ 20 đến 30.
Với những người có bệnh lý nền mãn tính cũng ghi nhận gia tăng về số lượng bệnh nhân cũng như tình trạng nặng lên của bệnh. Khi mà thời tiết nồm ẩm thì sẽ tạo điều kiện cho vi khuẩn, virus, nấm rồi mốc có thể có cơ hội để phát triển. Một số người thì có thể người ta đã mắc bệnh nấm da từ trước, những tình trạng mang virus ở trong cơ thể, nhưng mà đến cái giai đoạn nồm ẩm, da bài tiết rất là nhiều các cái mồ hôi hay là chất bã thì nấm da phát triển mạnh mẽ.
Đáng nói, không ít bệnh nhân tự tìm mua thuốc điều trị dẫn đến phản ứng phụ ngày càng trầm trọng. Em bị ngứa.

Các chuyên gia cũng khuyến cáo mỗi loại bệnh sẽ có phác đồ điều trị khác nhau, người dân nên đến khám sớm khi có dấu hiệu bệnh.
Bên cạnh đó, lựa chọn sản phẩm chăm sóc phù hợp với thời tiết và loại da để tránh bị phản ứng phụ.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Mới đây, Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức tọa đàm pháp luật về nhà giáo của một số quốc gia và bài học kinh nghiệm cho Việt Nam.
Năm 2013, cả nước có 23 triệu học sinh, 2 triệu sinh viên và khoảng 1,6 triệu nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục đang làm việc trong cả hai khối công lập và ngoài công lập.
Biên chế của ngành giáo dục chiếm đến 43% tổng biên chế sự nghiệp của cả nước.
Dù là lực lượng đông đảo nhất với tính chất nghề nghiệp đặc thù, nhưng hiện nay không có một đạo luật điều chỉnh riêng.
Mà chịu sự chi phối bởi nhiều văn bản khác nhau như Luật Giáo dục, Luật Giáo dục Đại học, Luật Giáo dục nghề nghiệp, Luật viên chức năm 2010 và rất nhiều văn bản liên quan.
Các văn bản này vẫn chưa phản ánh rõ vị trí, vai trò và tính chất đặc thù nghề nghiệp của nhà giáo, xác định nhà giáo như tất cả viên chức ở tất cả lĩnh vực nghề nghiệp khác.
Thực tiễn áp dụng các quy định về chính sách nhà giáo cũng gặp một số bất cập, thậm chí mâu thuẫn nhau.
Do có quá nhiều văn bản điều chỉnh nên thiếu sự đồng bộ và thống nhất.
Hồ Chí Minh là nơi hội tụ đa dạng nhiều cộng đồng dân cư với những bản sắc văn hóa riêng độc đáo.
Và trong số đó thì cộng đồng bà con người Chăm theo đạo Hồi tập trung nhiều ở quận 8.
Đến nay vẫn duy trì đầy đủ những nét sinh hoạt văn hóa truyền thống, đặc biệt là trong tháng Ramadan, tháng lễ quan trọng nhất theo lịch Hồi giáo.
Mỗi năm, khi tháng lễ Ramadan theo lịch Hồi giáo bắt đầu, hẻm 157 Dương Bá Trạc, quận 8 lại sôi nổi các hoạt động mua bán.
Tại Việt Nam năm nay, Ramadan bắt đầu từ 11.
Tháng 3 và kéo dài trong 30 ngày.
Theo tục lệ, các tín đồ Islam sẽ nhịn ăn từ khi mặt trời mọc đến khi mặt trời lặn. Tầm cỡ 3 giờ mấy rất là đông, từ từ ở Phú Nhuận nè, Thị Nghè, Gò Vấp gì thì họ hay qua đây lắm. Giống như cái tháng này giống như bên bên người Việt gọi là giờ là ăn Tết vậy đó, cho mua đồ mới, thực phẩm như là bánh này, như là bánh Hanum Ken, Sekaya, rồi Hanum Pak, rồi nói chung là các thứ. Nên ta đến đây bánh cay, bánh gì cũng như là đủ.
Có hơn 10.000 người theo đạo Hồi gốc Chăm sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh, tập trung ở 16 giáo khu tại các quận Bình Thạnh, Phú Nhuận, quận 1, quận 6 và quận 8.
Ramadan là thời điểm để các tín đồ Hồi giáo tu tập. Ramadan không chỉ là câu chuyện của việc nhẫn nhịn vật chất mà còn hướng đến sự kiểm soát về tinh thần.
Ở thành phố Hồ Chí Minh mình á, thì người Hồi giáo thì nó ít.
Mà chỉ riêng cộng đồng người Hồi giáo tại phường 1 quận 8 này thì đã đông nhất thành phố.
Quá trình mà mình giống như mình giữ cái bản sắc của mình á thì ở đây.
Có cái tấm bảng này nè, tối thì mấy đứa cháu nó sau giờ sáng nó đi học.
Thông. Tối thì mấy đứa cháu đi học giáo lý, học tiếng ngôn ngữ của mình để mình bảo tồn bản sắc của mình.
Tháng Ramadan là một trong năm tín điều bắt buộc của.
Những người theo đạo Hồi, là tháng mà các tín đồ Islam tự rèn luyện bản thân một cách thiết thực hơn.
Để trở thành một tín đồ tốt, một công dân tốt.
Nhân dịp này, chính quyền và các ban ngành của thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chuyến thăm hỏi.
Tặng quà, động viên đại diện các cộng đồng Hồi giáo trên địa bàn.